Liên quan đến sự cố máy bay của hãng hàng không Vietjet Air bị mất bánh khi hạ cánh tại sân bay Buôn Ma Thuột.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết đã đình chỉ tổ bay để phục vụ cho quá trình điều tra.
Theo Cục Hàng không Việt Nam đã đình chỉ tổ bay chuyến bay VG 356 ngày 29 tháng 11 của hãng hàng không Vietjet.
Sau sự cố xảy ra tại sân bay Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Hiện nhóm công tác của Cục Hàng không đã làm việc với tổ bay để phục vụ quá trình điều tra sự cố.
Thành phần tổ bay bao gồm tổ lái, tiếp viên hàng không và các nhân viên hàng không khác theo yêu cầu thực hiện chuyến bay.
Trước đó, tổ điều tra của Cục Hàng không đã thu giữ hộp đen của máy bay A321 bị sự cố.
Khi hạ cánh tại sân bay Buôn Ma Thuột, Cục Hàng không cùng chuyên gia Airbus đang khẩn trương giải mã.
Phân tích dữ liệu hộp đen và mô phỏng hóa quá trình hạ cánh của máy bay để phục vụ điều tra.
Dự kiến sẽ xác định được nguyên nhân sự cố trong tuần tới.